Trong mùa dịch COVID-19, nhiều trường đang tổ chức việc dạy học trực tuyến đến các học sinh.
Nhiều phụ huynh băn khoăn có phải đóng học phí hay không và nếu có thì mức bao nhiêu là đủ.
Vượt khó trong mùa dịch, nhiều cơ sở giáo dục đã đi trước đón đầu để tạo điều kiện học tập tốt nhất cho học sinh.
Thế nhưng tính toán để cùng phụ huynh thống nhất được mức thu học phí thế nào thì lại là rào cản còn khó hơn rất nhiều.
Dường như nó có một cái mâu thuẫn. Tiền học thì không được thu, mà tiền học online cho giáo viên thì cũng rất nên có.
Thế không thu mà lại có chi thì bài toán giải như thế nào?
Để dạy học online tốt, giáo viên cũng phải tự học, tự trang bị thêm kiến thức, kỹ năng.
Họ phải thay đổi phương pháp giảng bài cho phù hợp.
Hợp với hoàn cảnh, làm quen với các ứng dụng công nghệ mới chưa dùng bao giờ.
Còn nhà trường chắc chắn sẽ phải đầu tư thêm nhiều thiết bị và cơ sở hạ tầng.
Mình nghĩ rằng đây là một cái giai đoạn cũng rất là nhiều thách thức.
Cho nên cái việc có muốn thành công hay không thì giữa nhà trường và cha mẹ học sinh cần phải có một cái sự đồng cảm này, hợp lực.
Và sẽ chắc chắn là cái việc mà một cái khoản phí mà phù hợp thì mình nghĩ là cha mẹ học sinh cũng sẽ.
Khi chúng ta đã làm tốt, triển khai đồng bộ, được sự đồng thuận của cha mẹ học sinh thì tôi nghĩ rằng việc thu tiền là hoàn toàn hợp lý.
Còn tất nhiên không thu tiền cũng có cái đúng.
Nếu như bạn làm không tốt, không đồng bộ được, kết quả không đạt được chuẩn đầu ra thì rõ ràng là thu tiền thì không hợp lý.
Đáp ứng được yêu cầu của chương trình thì cái việc đó coi như là đã thực hiện cái chương trình.
Mà khi đã là thực hiện cái chương trình ấy thì cái học phí đấy của các em ấy là chúng ta vẫn được thực hiện.
Miễn là không có thu thêm một cái gì cả.
Học trực tuyến đồng thời kiểm tra đánh giá và công nhận kết quả theo đúng yêu cầu của chương trình thì việc thu học phí là hợp lý.
Tuy nhiên, các nhà trường cũng cần phải căn cứ vào nội dung, khối lượng công việc để xây dựng tính toán mức thu hợp lý.
Thu đủ bù chi và phải thông báo công khai thỏa thuận với phụ huynh trước khi triển khai chương trình.